Cũng trong sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng đã công bố lịch trình, thông tin ban đầu về ca bệnh số 418.
Trong một tháng gần đây, bệnh nhân chỉ ở thành phố Đà Nẵng, không đi ra ngoại tỉnh, không tiếp xúc với người nước ngoài.
Hàng ngày bệnh nhân có uống cà phê ăn sáng ở khu vực xung quanh nhà.
Bệnh nhân đang sống cùng vợ và con gái ở phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trong vòng 14 ngày trước khi khởi phát, bệnh nhân có chăm bố đang nằm điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc.
Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 5 tháng 7.
Nhà bệnh nhân cũng ở cạnh nhà bố của mình.
Ngày 11 tháng 7, bệnh nhân ho sốt, mệt mỏi, sút cân và ăn uống kém.
Bệnh nhân có nhờ con rể trở đến khám tại phòng khám tư nhân ở đường Đinh Tiên Hoàng.
Ngày 18 tháng 7, bệnh nhân vào cấp cứu tại bệnh viện quận Hải Châu.
Sau đó bệnh nhân tự đến khoa cấp cứu Bệnh viện Đà Nẵng và được chuyển vào khoa nội hô hấp Bệnh viện Đà Nẵng phòng 506.
Tình trạng bệnh nhân đến khám, ho khạc đờm trắng, khó thở, chẩn đoán vào viện, viêm phổi, theo dõi lao phổi, biến chứng suy hô hấp.
Ngày 23 tháng 7, bệnh nhân được chuyển đến khoa hồi sức tích cực và hiện tại tình trạng của bệnh nhân nặng, phải thở máy qua nội khí quản.
Như vậy, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 chính thức xác nhận Đà Nẵng có hai bệnh nhân số 416 trú tại quận Liên Chiểu.
Và số 418 trú tại quận Hải Châu bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Ủy ban.
Nhân dân thành phố Đà Nẵng, công an thành phố đã khẩn trương tăng cường các biện pháp kiểm soát chặt chẽ, đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Nhằm quản lý và kiểm tra tất cả những trường hợp có khả năng tiếp xúc với các bệnh nhân bị nhiễm COVID-19 để tiến hành khoanh vùng dịch tễ kịp thời.
10 giờ tối, hàng trăm cán bộ chiến sĩ ở khắp các địa phương của thành phố Đà Nẵng vẫn duy trì ứng trực 100% quân số.
Đồng loạt triển khai xuống tận khu dân cư, các cơ sở kinh doanh lưu trú, nơi cho người nước ngoài thuê trọ trên địa bàn. Phần lớn các du khách đều hiểu tính chất công việc.
Việc của lực lượng công an thành phố vào thời điểm này nên rất tạo điều kiện.
Chúng tôi cảm thấy rất là vui với sự vào cuộc của chính quyền thành phố để phòng ngừa dịch bệnh.
Chúng tôi cảm thấy việc kiểm tra này rất là tốt và sẽ phối hợp khai báo cụ thể.
Chúng tôi hiểu và rất hoan nghênh.
Hy vọng với những gì Việt Nam đã làm rất tốt ở kỳ trước thì dịch bệnh một lần nữa sẽ được đẩy lùi.
Cùng với đó, công an các phường còn quán triệt cho từng cảnh sát khu vực tổ chức kiểm tra cụ thể.
Thường xuyên nhắc nhở các khách sạn, nhà hàng, nhà cho thuê trọ nắm được thông tin các đối tượng trong diện F1, F2.
Để chủ động có biện pháp phòng ngừa y tế.
Đặc biệt đối với người nước ngoài đến lưu trú trên địa bàn thành phố.
Công an địa phương còn phối hợp kịp thời với phòng quản lý xuất nhập cảnh để nắm rõ thời gian đến và đi.
Có biện pháp theo dõi, cách ly phù hợp.
Cái việc khai báo trung thực và chính xác nó là một điều tối quan trọng đối với trong tình hình hiện nay.
Riêng bản thân khách sạn thì lúc nào khi khách vào đều có khai báo y tế.
Rồi khai báo tạm trú và khai báo cái tình hình di chuyển trong vòng 14 ngày theo mẫu của sở du lịch ban hành.
Thì bản thân tôi cũng như là quán triệt cán bộ công nhân viên là kiểm tra các thông tin ấy.
Và đối chiếu các thông tin đó, đặc biệt là lưu ý các khách đến từ những vùng dịch.
Qua cái việc tuyên truyền đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú thì các cơ sở cũng nhận thức rất là tốt.
Về cái việc phòng chống bệnh dịch.
Qua đó thì cũng hợp tác với công an phường để triển khai tốt công tác mà khai báo và lưu trú.
Và cũng phòng chống bệnh dịch được tốt hơn.
Để việc phòng ngừa dịch bệnh thật sự đạt hiệu quả, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Người dân thành phố cũng cần nâng cao ý thức tự giác trong khai báo nước ngoài tạm trú.
Và thông tin kịp thời đến các cơ quan chức năng khi có người lạ đến lưu trú tại địa phương.
Quyết tâm cùng thành phố đẩy lùi đại dịch covid.
mười chín trong thời gian ngắn nhất.